Thời gian vừa qua, người dân sống ven sông Bà Đáp, xã Lộc An, huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phản ánh về việc nguồn nước chuyển màu đen đã làm nhiều loại thủy sản ở khu rạch Ông Hem bị chết hàng loạt.
Từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, cơ quan chức năng đã hai lần lập biên bản công ty Đăng Trường.
Về hành vi xả thải chưa qua xử lý của khu chế biến hải sản tập trung Lộc An.
Đến ngày 31 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ban hành quyết định xử phạt hành chính với công ty Đăng Trường là 828 triệu đồng.
Nhưng công ty này vẫn chưa đóng phạt.
Ngoài ra, doanh nghiệp tư nhân Tuấn Thanh cũng đang thực hiện hành vi xả thải tương tự.
Ubnd tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và huyện Đất Đỏ đang tiến tới thu hồi giấy phép kinh doanh của hai doanh nghiệp này nếu tiếp tục xả thải.